Chạy quảng cáo đăng tải các sản phẩm mua bán máy tính điện thoại.
Sau khi khách chuyển tiền cọc thì đối tượng Minh đã chặn mọi liên lạc.
Công an huyện Diễn Châu, tỉnh Nghệ An vừa bắt giữ đối tượng Thồng Vũ Minh sinh năm 1996.
Trú tại phường 12 quận 8 tp hcm về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Qua xác minh, Thồng Vũ Minh đã lập các tài khoản Facebook giả mạo rồi.
Đăng những bài viết liên quan đến mua bán các mặt hàng máy tính, điện thoại với số lượng lớn.
Khi có khách hàng muốn giao dịch, Minh yêu cầu chuyển tiền cọc vào các tài khoản Minh cung cấp.
Sau đó chiếm đoạt tiền, không gửi hàng cho bị hại và chặn Facebook, Zalo, số điện thoại của nạn nhân.
Lực lượng công an thu giữ một laptop, ba điện thoại di động, một chứng minh thư giả, hai thẻ ngân hàng và 25 triệu đồng tiền mặt.
Quá trình đấu tranh bước đầu đã chứng minh đối tượng thực hiện hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản qua mạng xã hội của nhiều nạn nhân.
Với số tiền chiếm đoạt là 170 triệu đồng.
Riêng tại huyện Diễn Châu, với thủ đoạn như trên, Thông Vũ Minh cũng đã chiếm đoạt số tiền hơn 17 triệu đồng của một nạn nhân khác.